Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của bão số 3.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa to đến rất to, từ 100 đến 200 mm.
Lũ sông Đà, sông Thao, sông Lục Nam, sông Thương, sông Mã và sông Bưởi đang lên rất nhanh.
Dự báo ngày và đêm nay ở Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa diện rộng.
Riêng khu vực Tây Bắc, Việt Bắc có mưa to, 30 đến 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong 12 giờ tới, mực nước trên sông Lục Nam tại Lục Nam sẽ lên mức 5,5 m trên báo động 2 0,2 m.
Trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương lên mức 4,5 m trên báo động 1 0,2 m.
Trên sông Thao tại Yên Bái lên mức 31,5 m, trên mức báo động 2, 0,5 m.
Trên sông Mã tại Lý Nhân lên mức 10 m, trên báo động 1 0,5 m.
Trên sông Bưởi tại Kim Tân lên mức 11 m, mức báo động 2.
Cảnh báo lũ ống, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc và khu vực Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt một số tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Thanh Hóa, Nghệ An.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.